Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vừa qua, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã đến thăm, tặng quà cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An và khu điều dưỡng thương binh Tâm thần kinh tỉnh Nghệ An, đồng thời thăm tặng quà cho các đối tượng chính sách tại Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Nghệ An và khu điều dưỡng thương binh tâm thần kinh tỉnh Nghệ An hiện đang chăm sóc, nuôi dưỡng, điều trị và phục hồi chức năng cho 166 thương binh nặng.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, tập thể, cán bộ, nhân viên các trung tâm, khu điều dưỡng thương binh luôn chủ động khắc phục khó khăn, xác định rõ vai trò trách nhiệm, thương yêu, chăm sóc, giúp đỡ các thương binh.
Tặng quà động viên các thương binh tại các trung tâm, khu điều dưỡng thương bệnh binh tỉnh Nghệ An nhằm bày tỏ lòng biết ơn, hy sinh, cống hiến cao cả của các liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.